Cùng với sự phát triển của cách mạng công nghệ 4.0, nhiều khái niệm công nghệ mới đã được ra đời.
Như là Internet vạn vật, dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo, học máy và điện toán đám mây.
Nói tới điện toán đám mây, tuy công nghệ này chỉ mới phát triển nhưng đang dần trở nên phổ biến hơn.
Thị trường điện toán đám mây tại Việt Nam được đánh giá là còn khá mới mẻ và vẫn có quy mô nhỏ.
Tuy nhiên, nắm bắt được những tiện ích mà công nghệ này mang lại.
Một số doanh nghiệp đang từng bước phát triển, làm chủ công nghệ với tiêu chuẩn quốc tế.
Trong số đó có thể kể đến giải pháp VNPT Smart Cloud của tập đoàn VNPT. Điện toán đám mây là mô hình điện toán sử dụng các công nghệ máy tính và phát triển dựa vào mạng Internet. Với công nghệ này, mọi yêu cầu của người dùng liên quan đến công nghệ thông tin đều được cung cấp dưới dạng các phần mềm hay dịch vụ. Theo đó, hệ thống quản trị của VNPT Smart Cloud được thiết kế để đảm bảo hoạt động của các máy chủ ảo liên tục không bị gián đoạn lên tới 99%. Cùng với đó, công nghệ còn hỗ trợ khả năng bảo mật.
Lớp từ lớp vật lý đến lớp ảo hóa, đảm bảo luồng dữ liệu được an toàn và tối ưu.
Ngoài ra, VNPT Smart Cloud giúp doanh nghiệp giải quyết bài toán tối ưu chi phí.
Nhờ tính năng như có thể đăng ký khởi tạo, thanh toán cũng như ngừng sử dụng dịch vụ bất cứ lúc nào.
Do đó, tất cả mọi khâu đăng ký, thanh toán đã được tự động hóa trên website.
Hiện VNPT Smart Cloud đã được triển khai tại 63 trên 63 tỉnh thành cả nước.